Theo dự báo của Đài khí tượng Thủy văn Trung Trung Bộ, bão số 5 di chuyển nhanh, có nguy cơ ảnh hưởng trực tiếp đến thành phố Đà Nẵng.
Để chủ động ứng phó với bão và mưa lớn, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn thành phố đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn các quận huyện sẵn sàng triển khai phương án phòng chống bão, ngập lụt, lũ quét và sạt lở đất, lên kế hoạch sơ tán nhân dân đến nơi an toàn.
Tuy nhiên lưu ý bảo đảm thực hiện nghiêm các nội dung, biện pháp phòng chống dịch COVID-19, tổ chức chằng chống nhà cửa, nhất là các nhà tạm chờ tái định cư.
Tri cục Thủy sản thường xuyên cung cấp tình hình tàu thuyền cho Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn thành phố.
Hôm nay 16 tháng 9, Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Nam có công điện chủ động ứng phó với diễn biến của cơn bão số 5.
Các huyện, thị xã, thành phố tập trung chỉ đạo thu hoạch lúa vụ hè thu năm 2020, kiểm tra rà soát các khu vực ở vùng trũng sạt lở.
Các đơn vị quản lý hồ chứa nước, thủy lợi tổ chức trực ban bảo đảm an toàn công trình hồ chứa thủy lợi, thủy điện.
Các địa phương trên địa bàn cần linh hoạt điều chỉnh phương án ứng phó theo phương châm 4 tại chỗ.
Tỉnh Quảng Nam hiện có 553 tàu với 5.684 lao động đang hoạt động trên vùng biển.
Hiện thuyền trưởng của tất cả các tàu đã nhận được thông báo về diễn biến của bão số 5 và đang di chuyển ra khỏi vùng ảnh hưởng.